Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên họp.
Các đại biểu thảo luận tại hội trường về nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi được các đại biểu cho ý kiến từ kỳ họp trước.
Ban soạn thảo đã tiếp thu ý kiến, chỉnh lý nội dung và trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp này.
Về cơ bản, các đại biểu nhất trí với những nội dung trong dự án luật.
Đối với những vấn đề còn có ý kiến khác nhau về chính quy hóa lực lượng công an xã.
Trang bị phương tiện hoạt động cho lực lượng công an xã, cơ quan chủ trì soạn thảo đã giải trình như sau.
Bộ Công an cũng đã cam kết với Quốc hội từ khi trình cái dự án luật này là sẽ không tăng biên chế.
Thì cái điều mà cam kết này thì hoàn toàn là có cơ sở.
Vì trên thực tế đây là việc đánh giá và bố trí lại lực lượng trong Công an Nhân dân.
Thế vấn đề trang bị cho lực lượng công an xã trước mắt và chủ yếu.
Thì chúng tôi cũng tính toán là nếu lực lượng công an xã chính quy được tăng cường.
Thì có ba cái phương tiện mà cần phải tập trung trang bị.
Một là phương tiện giao thông, mà cụ thể ở đây là xe máy để cho tuần tra.
Cho cơ động, cho những cái việc hoạt động của lực lượng công an xã.
Hiện nay cũng đã nhiều tỉnh cũng đã trang bị cho lực lượng công an xã phương tiện này.
Cái thứ hai nữa là phương tiện thông tin liên lạc.
Cái thứ ba là công cụ hỗ trợ.
Thì những cái phương tiện này đều nằm trong cái kinh phí và cái tính toán của Bộ Công an.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho biết.
Kết thúc phần thảo luận, đã có 18 đại biểu phát biểu và 4 đại biểu tranh luận.
Dự thảo đã nghiêm túc tiếp thu nhiều ý kiến, qua đó đã thể chế hóa quan điểm đổi mới của Đảng.
Sắp xếp lực lượng công an nhân dân tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Quy định về trần quân hàm cấp tướng, nhiều ý kiến quan tâm phát biểu về nội dung này.
Và cho thấy còn nhiều quan điểm khác nhau.
Luật Công an Nhân dân hiện hành quy định cụ thể ngay trong luật.
Các vị trí số lượng có quân hàm cấp tướng.
Về nguyên tắc thì luật càng cụ thể thì càng dễ thực hiện.
Tuy nhiên, trong bối cảnh cơ cấu tổ chức của Bộ Công an hiện nay vừa mới có sự thay đổi tổng thể.
Thì cũng cần phải cân nhắc để làm sao phù hợp với thực tế, đảm bảo tính linh hoạt.
Gắn với lộ trình thích hợp để tổ chức thực hiện như nêu trong báo cáo giải trình tiếp thu.
Dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi dự kiến sẽ được Quốc hội thông qua tại kỳ họp này.